Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tổ công tác phát hiện có 5 nam thanh niên đi trên ba xe mô tô, biển số che bằng khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm đi qua.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng các đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Sau đó các đối tượng trên quay lại, dừng xe bên chiều đường đối diện tổ công tác đang làm nhiệm vụ, rồi dùng ba vỏ chai bia ném vào vị trí tổ công tác rồi bỏ chạy, khiến một thành viên trong tổ công tác bị thương.
Kết quả điều tra xác định nhóm thanh niên trên gồm Nguyễn Hoàng Bảo, Hoàng Tiến Trung, Phan Văn Hiếu, Lê Mạnh Linh và Trần Công Minh, cả năm đều chưa có giấy phép lái xe.